Sau tiếng nổ lớn, chị Hồ Thị Hồng và Đỗ Đức Anh đã tử vong tại chỗ.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã phát hiện và thu giữ một khẩu súng tự chế loại bắn đạn hoa cải và 6 viên đạn.
Vào chiều ngày hôm nay, Công an huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai vẫn đang khẩn trương điều tra.
Làm rõ vụ việc hai người tử vong sau tiếng nổ lớn xảy ra trên địa bàn huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Trước đó vào khoảng 3 giờ 30 phút cùng ngày, tại nhà chị Hồ Thị Hồng sinh năm 1990.
Chú tổ 3 thị trấn Chư Ti, huyện Đức Cơ, xảy ra vụ nổ lớn nên người dân đã trình báo vụ việc đến cơ quan chức năng.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo của quần chúng, công an huyện Đức Cơ đã có mặt tại hiện trường để làm rõ vụ việc.
Tại đây, cơ quan công an xác định hai nạn nhân tử vong gồm chị Hồ Thị Hồng và anh Đỗ Đức Anh sinh năm 1980.
Chú thôn Iamut, xã Iazom, huyện Đức Cơ.
Đồng thời cơ quan công an còn phát hiện và thu giữ một khẩu súng tự chế loại bắn đạn hoa cải và 6 viên đạn.
Trong hai người tử vong thì Đỗ Đức Anh là đối tượng đã có hành vi dùng súng tự chế bắn gây thương tích cha ruột là ông Đỗ Được vào ngày 22 tháng 1.
Sau đó bỏ trốn. Khi cơ quan chức năng đang tổ chức truy tìm đối tượng thì xảy ra vụ việc.